Tiếp tục phiên chất vấn sáng nay sau khi kết thúc nội dung chất vấn kinh tế ngành.
Các đại biểu Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm lĩnh vực nội chính, tư pháp.
Thuộc trách nhiệm trả lời của Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Tổng Thanh tra Chính phủ, vấn đề cải cách tiền lương, xây dựng vị trí việc làm.
Là nội dung được nhiều đại biểu quan tâm chất vấn Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Thu Nguyệt, tỉnh Đắk Lắk, đang tồn tại tình trạng một số cơ quan.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước nhưng chưa được giao biên chế công chức.
Vậy Bộ Nội vụ sẽ giải quyết vấn đề này như thế nào, cũng như có chính sách tiền lương như thế nào?
Đối với đội ngũ này. Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho biết đây là điều tồn tại từ trước khi hoàn thiện pháp luật.
Về cán bộ, công chức, viên chức. Tổng số viên chức này đến thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2022 là 7.100.
191 người. Bộ đã báo cáo thực trạng này như một tồn tại của lịch sử.
Cần chuyển vị trí viên chức thành công chức để bảo đảm quyền lợi, chế độ cho các đối tượng này. Thế thì sau cái kỳ họp thứ tư thì chúng tôi đã tiếp.

Là công chức để thực hiện đúng cái chính sách cho các cái đối tượng này. Thế thì tới đây thì chúng tôi cũng sẽ đề nghị với ban chỉ đạo quản lý biên chế của Trung ương giải quyết nhanh để chúng ta đảm bảo được cái việc mà thực hiện cái cải cách chính sách tiền lương đối với lại công chức khi thực hiện cái nhiệm vụ quản lý nhà nước đối với lại các cơ quan này. Đối với chất vấn của đại biểu Phạm Thị Kiều, tỉnh Đắk Nông về giải pháp để hoàn thành việc xây dựng vị trí việc làm trong hệ thống chính trị nói chung và trong cơ quan, tổ chức hành chính, đơn vị sự nghiệp.
Trưởng ngành nội vụ cho biết về việc xây dựng vị trí việc làm để chuẩn bị cho cải cách tiền lương nói riêng.
Cho quản lý, cơ cấu lại, nâng cao chất lượng, xác định chức nghiệp công vụ nói chung.
Thời điểm này, chúng ta đã hoàn thành xong được danh mục vị trí việc làm.
Đặc biệt trong các chức danh chức vụ lãnh đạo 332 vị trí từ trung ương đến cấp xã.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục báo cáo với Ban Chỉ đạo Trung ương về quản lý biên chế để tổ chức một cái cuộc họp triển khai đồng bộ vấn đề này để đảm bảo thống nhất, đồng bộ, nhất quán. Cái thứ ba nữa là Bộ Nội vụ cũng sẽ tham mưu Chính phủ để tham mưu cho Ban Chỉ đạo về vị trí việc làm trong hệ thống hành chính nhà nước triển khai kịp thời trong cái thời gian tới để các cái địa phương, các bộ ngành chúng ta hoàn tất được cái vị trí việc làm trong thời gian sớm nhất để có thể thực hiện được cái lộ trình cải cách tiền lương mà Quốc hội sẽ quyết định trong cái kỳ họp này.
Đối với chất vấn về giải pháp nào để cải thiện lương của nhân viên trường học như kế toán, thủ quỹ khi cải cách chính sách tiền lương mới, Bộ trưởng Bộ Nội vụ cho biết trên cả nước có khoảng 150.000 viên chức làm công tác hỗ trợ trong trường học, Tôi xin có một câu hỏi gửi đến Bộ trưởng Bộ Nội vụ. Tuy nhiên, hiện lương của nhân viên còn rất thấp. lương thấp, thậm chí không bảo đảm lương tối thiểu vùng. Ban chấp hành Đảng Chính phủ thì báo cáo với ban chỉ đạo.
Tới đây, Bộ sẽ tham mưu Chính phủ tổng rà soát lại để có phương án rà soát, sắp xếp đúng danh mục vị trí việc làm, xét thăng hạng cho viên chức trường học.